Cũng trong chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đoàn xúc tiến thương mại Madagascar.
Do ông Eric Andri Rami Andrasoa, lãnh sự danh dự Việt Nam tại Cộng hòa Madagascar làm trưởng đoàn.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước cho biết Việt Nam hiện có trên 600.000 doanh nghiệp sẵn sàng hiện diện tại Madagascar trong thời gian tới.
Đề cập đến thực tế kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Madagascar hiện còn ở mức khiêm tốn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước còn thiếu ổn định.
Trong khi hai nước còn nhiều tiềm năng chưa được duy trì và phát huy.
Chủ tịch nước cho biết các ưu tiên mà doanh nghiệp Madagascar mong muốn tìm hiểu trong chuyến thăm lần này.
Đều là những lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh và kinh nghiệm như hàng không, viễn thông, thủy điện, đầu tư hạ tầng.
Cảng biển, sản xuất xi măng và vật liệu xây dựng, nhà ở cho người thu nhập thấp và đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam cam kết tạo điều kiện tối đa để các doanh nghiệp Madagascar xây dựng quan hệ hợp tác.
Và đối tác với các doanh nghiệp Việt Nam, đồng thời đề nghị Madagascar tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp của Việt Nam đến đầu tư, kinh doanh tại Madagascar.
Ông Eric Andri Ramian Draswa cho biết, trong chuyến thăm này, đoàn đã có cơ hội tìm hiểu.
Thống nhất nhiều thỏa thuận hợp tác giữa Madagascar với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Như Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo, Tổng công ty Hàng không Việt Nam.